Hiện nay thì không chỉ là thời tiết đang giao mùa với những cái biến chuyển rất là khó chịu cho cơ thể.
Mà còn cái sự tác động của đại dịch Covid-19 nữa cũng đang là một cái sự ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của chúng ta.
Và có nhiều nghiên cứu cho rằng là Covid-19 thì không chỉ ảnh hưởng đến hệ hô hấp mà còn ảnh hưởng cả đến hệ xương khớp nữa.
Vậy thì bác sĩ Hà có thể phân tích rõ hơn rằng là không biết là với cái tác động của Covid-19 thì hệ xương khớp nó sẽ bị ảnh hưởng như thế nào ạ?
Đây cũng là một cái chủ đề rất thú vị và về mặt khoa học, nhưng mà một vấn đề khá là phức tạp.
Trong cái diễn biến đại dịch Covid-19 của thế giới trong vòng 2 năm qua.
Thì với chúng ta nó là một vấn đề mới, nhưng qua cái 2 năm vừa rồi, sau cái diễn biến của đại dịch.
Thì qua các cái nghiên cứu đánh giá ở trên các bệnh nhân bị covid 19.
Thì người ta thấy rằng là trong cái tổn thương và cái cơ chế bệnh sinh.
Thì cái virus SARS-CoV-2 này nó gây tổn thương rất nhiều ở các cái vị trí màng trong của mạch máu.
Trong toàn bộ hệ thống của cơ thể.
Và khi những cái phản ứng tổn thương ở cái mạch máu trong toàn bộ hệ thống cơ thể này.
Thì dẫn đến là tổn thương đến nhiều hệ cơ quan trong cơ thể.
Thậm chí chúng ta biết là những cái trường hợp mà vừa kích hoạt cái phản ứng viêm.
Vừa kích hoạt cái cơn bão cytokine.
Thì nó tấn công toàn bộ cái hệ thống của cơ thể.
Thế nhưng trong những hệ thống cơ thể đấy thì hệ thống cơ xương khớp cũng là một cái yếu tố bị ảnh hưởng lớn.
Bởi vì như chúng tôi nói vừa rồi, cái nguyên nhân về tuần hoàn mạch máu và nuôi dưỡng khớp là một yếu tố quan trọng.
Và khi bị cái covid này.
Thì nó dẫn đến cái vấn đề là nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái tuần hoàn và vi tuần hoàn.
Và vì vậy cái bệnh cơ xương khớp nó bắt đầu phát sinh.
Thế còn một cái vấn đề nữa là người ta cũng thấy rõ là ở những bệnh nhân COVID-19 đặc biệt.
Những cái bệnh nhân hậu Covid 19.
Thì đều thấy rõ bên cạnh các cái yếu tố, các cái triệu chứng của bệnh lý về đường hô hấp.
Đúng không ạ?
Bệnh nhân hổn hển, khó thở.
Đoản khí, đoản hơi, ho rồi khạc đờm, vân vân.
Bên cạnh những cái vấn đề chưa giải thích hết được về rối loạn thần kinh thực vật.
Về mất ngủ, về đau đầu.
Thì cái vấn đề mà đau nhức mình mẩy.
Đau phần cơ, phần xương, phần khớp, thậm chí đau toàn thân.
Nó đau ở các vùng trên cơ thể, xuất hiện rất nhiều ở bệnh nhân cơ xương khớp.
Và đấy là một cái yếu tố mà chúng ta thấy rằng như vậy.
Trong cái mùa này thì có thể nói là một cái ảnh hưởng tác động kép giữa thay đổi yếu tố môi trường.
Cộng với cái vấn đề của Covid-19.
Cùng một lúc tấn công vào cơ thể.
Và tạo nên một cái ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thống cơ xương khớp.
Và là một cái vấn đề mà ngày nay.
Thầy thuốc lâm sàng rất quan tâm.
Cũng như là đang đưa ra các phương án điều trị hỗ trợ cho bệnh nhân vượt qua cái giai đoạn.
Bị nhiễm bệnh covid 19.
cũng như giai đoạn hậu covid mười chín
Dạ vâng, thực sự là một cái vấn đề vô cùng đáng lo ngại đúng không ạ?
Nếu như mà bệnh cơ xương khớp mà chúng ta chủ quan.
Mà chúng ta không chữa trị kịp thời.
Thì nó sẽ dẫn đến những cái biến chứng nguy hiểm như thế nào ạ?
Như chúng tôi vừa nói với chia sẻ với khán giả.
Cũng như với MC Việt Hồng từ đầu chương trình.
Thực ra cái bệnh lý cơ xương khớp là trông như vậy.
Nhưng mà nó ở một cái diện tác động rất là rộng trong cơ thể.
Chúng ta biết là các triệu chứng đều ở phần hệ cơ, xương và khớp, đúng không ạ?
Nhưng nó không phải chỉ có như thế.
Thế đầu tiên, cái tác động đầu tiên.
Thì là chúng ta thấy ảnh hưởng là cái vấn đề khi mà vận động khó này.
Rồi đau đớn, đi lại, di chuyển, mọi việc sinh hoạt lao động đều ảnh hưởng.
Đấy là một cái ảnh hưởng cho người bệnh rồi.
Theo vấn đề thứ hai nữa là khi các cái tổn thương mà lâu ngày kéo dài.
Thì trong các cái bệnh cảnh lâm sàng.
Chúng ta thấy bắt đầu xuất hiện các cái tổn thương.
Phức tạp hơn của bệnh lý cơ xương khớp.
Như là tổn thương phần sụn, đúng không ạ?
Tổn thương phần xương.
Có thể rạn xương rồi gãy xương, vân vân.
Một số cái xuất hiện trong các cái bệnh cảnh.
Như loãng xương chẳng hạn, đúng không?
Thế ngoài ra thì còn những cái tổn thương.
Lâu dài, kéo dài.
Thì dẫn đến biến dạng khớp.
Lẫn đến các cái hoạt động yếu.
Giống như chúng ta thấy bệnh cảnh.
Ví dụ những cái bệnh nhân.
Viêm khớp dạng thấp.
Chúng ta thấy rất là rõ các cái triệu chứng.
Các cái triệu chứng, các dấu hiệu biến dạng khớp.
Thế và thậm chí có những cái vấn đề phức tạp hơn nữa.
Như là cái bệnh lý hệ thống.
Ở trong bệnh lý của cơ xương khớp.
Chẳng hạn như lupus ban đỏ chẳng hạn.
Thì lúc đấy nó không chỉ đơn thuần là.
Chúng ta quan tâm là tổn thương.
Phần xương, ở phần khớp.
Xung quanh khớp rồi phần cơ.
Không phải chỉ tay chân, vai hay cổ hay lưng gì đấy.
Đúng không? Không phải chỉ là.
Những triệu chứng đấy mà nó đã đi vào.
Các cơ quan đích ở phía trong tổn thương.
Ở trong thận, ở trong các cơ quan trong cơ thể.
Thì có thể dẫn đến những diễn biến.
Khá là nguy hiểm.
Thế còn ngoài ra thì những cái bệnh cảnh.
Của bệnh lý cơ xương khớp.
Lâu ngày hay là những cái vấn đề.
Lớn phát sinh của bệnh lý.
Như thoát vị đĩa đệm, thoái hóa cột sống.
Mức độ nặng, thoái hóa khớp mức độ lớn.
Thì đều dẫn đến những cái.
Viễn cảnh tàn phế.
Nếu như mà không được.
Chăm sóc và điều trị kịp thời thì đó là những cái.
Cảnh báo mà chúng tôi muốn gửi.
Đến người dân.
Đến những cộng đồng của chúng ta cần phải.
Quan tâm, lưu ý cho cái.
Chúng ta và đặc biệt là những người.
Đời sống ở miền Bắc.
Những người ở thành phố Hà Nội.
Chẳng hạn, hay ở những cái đất.
Ở vùng miền Bắc của chúng ta là.
Cái thời tiết mà chúng ta biết là khắc nghiệt.
Và rất có hại cho bệnh lý cơ xương khớp.
Thì chúng ta cần phải hết sức lưu tâm.